BBC World News là kênh thời sự có kinh nghiệm quảng bá du lịch cho nhiều quốc gia và tổ chức trên thế giới.
Video về du lịch Đà Nẵng được phát mỗi ngày trong thời gian một tháng vào tháng 6 năm 2015.
Với 98 lần phát sóng vào các giờ cao điểm.
Những hình ảnh về du lịch Đà Nẵng tươi đẹp, năng động, duyên dáng, con người Đà Nẵng thân thiện, hiếu khách.
Văn hóa Đà Nẵng phong phú, ẩm thực độc đáo, xã hội ổn định an toàn.
Sẽ được lan tỏa đến người xem trên kênh truyền hình quốc tế BBC.